Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, vào 20 giờ tối nay, Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 7 năm 2017 với chủ đề.
Hoa Đà Lạt, kết tinh kỳ diệu từ đất lành sẽ chính thức khai hội.
Hiện trên nhiều cung đường nội đô và quanh Hồ Xuân Hương đã ngập tràn sắc hoa và sẵn sàng đón chào các du khách.
Hướng về đại tiệc hoa trên thành phố Festival Hoa Việt Nam.
Trên cung đường vào trung tâm thành phố Đà Lạt, nhiều tiểu cảnh hoa nghệ thuật đã được những công nhân.
Nông dân của thành phố Hoa Đà Lạt kiến tạo nhiều ngày qua, phục vụ người dân và du khách thưởng lãm.
Càng gần đến giờ khai mạc lễ hội, càng thêm nhiều du khách hướng về trung tâm thành phố để tham gia sự kiện này.
Hoa thì em thấy rất là đẹp ạ, trang trí nói chung cũng khá bắt mắt.
Cảm giác chờ đợi một cái bữa tiệc hoa trên Đà Lạt này đối với hai bạn như thế nào?
Em cảm thấy rất là hồi hộp và háo hức, tối nay nhất định sẽ đi coi ạ.
Mình cảm giác là về cách bố trí rồi thiết kế các thứ tương đối đẹp và bắt mắt.
Theo ban tổ chức lễ hội, không gian hoa năm nay được Hiệp hội Hoa Đà Lạt chủ trì thực hiện.
Với 20 tiểu cảnh sử dụng các loại hoa tươi đặc trưng của Đà Lạt, tạo thành không gian hoa nghệ thuật.
Quanh Hồ Xuân Hương và mở rộng đến các công viên, tuyến phố, khu dân cư, khu điểm du lịch trên địa bàn.
Thành phố Đà Lạt và vùng phụ cận, phục vụ người dân và du khách thưởng lãm.
Rất là thích đến thành phố.
Hoa Đà Lạt để nghe nói là có festival hoa, cho nên là cũng đến để xem rồi.
Với lại như là chiêm ngưỡng được cái thành phố hoa rồi những cái màu sắc của hoa nó rực rỡ.
Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 7 diễn ra từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 12.
Tại thành phố Đà Lạt, thành phố Bảo Lộc và một số địa phương trong tỉnh Lâm Đồng.
Gồm 16 chương trình chính và hơn 30 chương trình hưởng ứng.
Hứa hẹn mang đến nhiều điều thú vị cho người dân phố núi và du khách thập phương.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo